Chiều ngày 11 tháng 10, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Mạnh Quyền đã ký ban hành văn bản về việc triển khai thí điểm mở đường bay nội địa thường lệ và đến thành phố Hà Nội.
Theo đó, đối với khách hàng đủ điều kiện theo quy định của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế thì thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà hoặc lưu trú và thực hiện các biện pháp đảm bảo phòng chống dịch COVID theo quy định của Trung ương và thành phố.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng đề nghị Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo các cơ quan chức năng trực thuộc phối hợp chặt chẽ với các sở, ngành thành phố Hà Nội và các tỉnh, thành phố có liên quan, nơi có khách hàng đi đến sân bay quốc tế Nội Bài trong quá trình tổ chức bán vé, đưa đón khách người đến sân bay quốc tế Nội Bài, đảm bảo an toàn phòng chống dịch COVID.

Năm 2021, tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, Đà Nẵng với tần suất một chuyến bay trên một ngày.
Chở khách hai chiều, ngồi giãn cách 50% công suất, tạm thời chưa khai thác các đường bay từ các địa phương khác đến Hà Nội.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu với các hành khách từ sân bay Tân Sơn Nhất về Nội Bài và lưu trú tại thành phố Hà Nội phải đáp ứng các tiêu chí.
Phải có chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, trong đó liều cuối cùng tiêm trong thời gian ít nhất là 14 ngày.
Và không quá 12 tháng tính đến thời điểm xuất phát, hoặc có giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19 không quá 6 tháng tính đến thời điểm xuất phát.
Trường hợp chưa đủ điều kiện tiêm chủng đi cùng người thân thì theo hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Phải có xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 trong vòng 72 giờ trước khi khởi hành.
Tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế tại điểm xuất phát và điểm đến theo quy định tạm thời của Bộ Giao thông Vận tải.
Cam kết và tuân thủ đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch của thành phố và địa phương liên quan.
Cách ly tập trung 7 ngày tại các khu cách ly tập trung của thành phố hoặc các cơ sở lưu trú, khách sạn do thành phố công bố.
Hành khách tự đảm bảo các chi phí cách ly và xét nghiệm theo quy định.
Sau thời gian cách ly tập trung, tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Thành phố công bố các cơ sở cách ly tập trung, cơ sở lưu trú, khách sạn phục vụ cách ly và chi phí liên quan để người dân tự lựa chọn.
Với hành khách đi từ sân bay Đà Nẵng về Nội Bài và lưu trú tại thành phố Hà Nội, đáp ứng các tiêu chí như trên.
Nhưng thực hiện cách ly tại nơi lưu trú, nhà trong thời gian 7 ngày, xét nghiệm 2 lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ 6 trước khi kết thúc cách ly.
Và tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nơi lưu trú, nhà trong 7 ngày tiếp theo.